Có thể nhiễm COVID-19 hai lần hay không? Bốn đối tượng có nguy cơ cao nhất.
Một khảo sát từ Anh đã tìm ra 4 đối tượng có nguy cơ nhiễm COVID-19 hai lần cao nhất.
Nếu bạn không may mắc COVID-19, chắc chắn bạn sẽ không muốn nhiễm thêm một lần nào nữa.
Nhưng với viễn cảnh về một thế giới sống chung với COVID-19, nhiều người đặt ra câu hỏi liệu chúng ta có khả năng mắc COVID-19 hai lần hay không?
Báo The Sun đã xem xét các dữ liệu hiện có để trả lời câu hỏi trên.
Có thể nhiễm COVID-19 hai lần hay không?
Có, rõ ràng là một người có thể bị nhiễm virus hai lần.
Ở Vương quốc Anh, dường như đã có hàng chục nghìn người có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID hai lần.
Tháng 6 năm 2021, Cơ quan Y tế Công cộng Anh công bố dữ liệu cho thấy có 15.893 ca nghi tái nhiễm được xác định đến ngày 30 tháng 5 ở Anh, trong tổng số gần 4 triệu ca nhiễm.
Con số này tương đương với tỷ lệ tái nhiễm là khoảng 0,4.
Tái nhiễm được định nghĩa là khi một người có xét nghiệm dương tính hai lần, cách nhau ít nhất 90 ngày.
Có hai khả năng xảy ra ở đây, hoặc là họ bị nhiễm hai lần, hoặc là dấu vết của virus từ lần nhiễm ban đầu vẫn còn trong cơ thể.
Một khảo sát khác từ Anh phát hiện ra 4 đối tượng có nguy cơ tái nhiễm COVID-19 cao nhất.
Cuộc khảo sát về nhiễm COVID-19 của Văn phòng Thống kê Quốc gia ONS Anh cho thấy.
những người có nhiều khả năng mắc covid mười chín hai lần nhất là phụ nữ

Những người chỉ bị bệnh nhẹ trong lần nhiễm virus đầu tiên, người có bệnh nền và người chưa tiêm vaccine.
ONS nhận thấy tái nhiễm trở nên phổ biến hơn sau khi biến thể Delta trở thành chủng chiếm ưu thế ở Anh.
Khả năng miễn dịch sẽ kéo dài bao nhiêu lâu?
Nguy cơ mắc COVID-19 hai lần phụ thuộc vào nhiều yếu tố khác nhau.
Trong đó có sức mạnh miễn dịch, sự phổ biến của virus và lịch sử tiêm phòng.
Khi một người nào đó bị nhiễm một loại virus, hệ thống miễn dịch của họ sẽ tạo ra kháng thể chống lại nó.
Các kháng thể sẽ ghi nhớ mầm bệnh để lần sau khi nó xuất hiện, cơ thể sẽ sẵn sàng phản công.
Nhưng không phải lúc nào khả năng miễn dịch cũng tồn tại vĩnh viễn và khả năng này thay đổi ở mỗi người.
Một nghiên cứu được công bố trên tạp chí The Lancet Microbe cho thấy.
Những người chưa được tiêm vaccine có thể có khả năng miễn dịch chống lại nguy cơ tái nhiễm.
Kéo dài từ 3 đến 61 tháng sau khi mắc COVID-19 nếu virus vẫn còn lưu hành trong cộng đồng.
Nhưng theo Jeffrey Townsend, giáo sư thống kê sinh học tại trường y tế công cộng Yale, Mỹ.
Là tác giả chính của nghiên cứu, cảnh báo tái nhiễm có thể xảy ra sau 3 tháng hoặc ít hơn.
Theo Alex Dornburn, trợ lý giáo sư tin sinh học và gen tại Đại học Bắc Carolina, Mỹ.
Đồng tác giả nghiên cứu, cho biết thêm.
Khi các biến thể mới xuất hiện, các phản ứng miễn dịch trước đây trở nên kém hiệu quả hơn trong việc chống lại virus.
Những người bị nhiễm bệnh tự nhiên trong giai đoạn đầu của đại dịch.
Ngày càng có nhiều khả năng bị tái nhiễm trong tương lai gần.
Một nghiên cứu khác do Đại học London.
Anh dẫn đầu, cho biết những người khỏi COVID-19 được bảo vệ trong ít nhất vài tháng.
Có nghĩa là họ rất ít có khả năng nhiễm virus hai lần trong một năm.
Ngoài ra, còn các lớp khác của hệ thống miễn dịch có thể cung cấp khả năng bảo vệ lâu dài hơn nhiều.
Ví dụ như tế bào T, các chuyên gia nói rằng tế bào này có thể tồn tại hàng thập kỷ sau khi nhiễm covid.
nhiễm covid mười chín lần hai có rõ ràng là tế bào này có thể tồn tại hàng thập kỷ sau khi nhiễm covid mười chín

Theo Cara Steele, nhà thống kê cao cấp của khảo sát nhiễm COVID-19 của ONS, cho biết.
Tái nhiễm ít có khả năng xảy ra gây bệnh nghiêm trọng hơn.
Đó là lý do mà các chuyên gia tin rằng một ngày nào đó, COVID-19 sẽ trở thành căn bệnh giống như cảm lạnh thông thường.
Theo John Bell, giáo sư y khoa.

Trước đây cho biết COVID-19 có thể trở nên giống như cảm lạnh thông thường vào mùa xuân năm 2022.
Khi khả năng miễn dịch của con người với virus được tăng cường nhờ vaccine và nhiễm bệnh tự nhiên.
Theo giáo sư Dame Sarah Gilbert, người tham gia phát triển vaccine AstraZeneca, Oxford.
Cũng cho biết, virus có khả năng trở nên yếu hơn khi nó lây lan xung quanh.
Mặc dù khả năng miễn dịch tự nhiên tạo ra hàng rào bảo vệ, nhưng cách tốt nhất để bảo vệ bản thân là tiêm hai liều vaccine covid mười chín.
mặc dù khả năng miễn dịch tự nhiên tạo ra hàng rào bảo vệ nhưng cách tốt nhất để bảo vệ bản thân là tiêm hai liều vaccine covid mười chín
Đó là lý do tại sao tất cả những người đủ điều kiện ở Anh đều được khuyến khích tiêm tăng cường.
Tình trạng sức khỏe sẽ ra sao khi bị.

Theo kết quả một nghiên cứu mới đây, khi bị tái mắc COVID-19 thì tỷ lệ phải nhập viện hoặc tử vong thấp hơn 90%.

Nghiên cứu này được công bố trên tạp chí New England Journal of Medicine cho thấy có rất ít trường hợp tái mắc COVID-19 được xác nhận trong số 353.326 người mắc COVID-19 ở Qatar.
Và các trường hợp tái mắc bệnh nhìn chung là nhẹ.
Đợt dịch COVID-19 đầu tiên ở Qatar xảy ra từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 6 năm 2021.
Kết thúc đợt dịch, khoảng 40% dân số có kháng thể kháng covid mười chín.
Quốc gia này sau đó đã trải qua thêm hai đợt dịch nữa từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 5 năm.
Đây là thời điểm trước khi biến chủng Delta trở nên lây lan nhiều hơn.
Để xác định có bao nhiêu người bị tái mắc covid mười chín.
Các nhà khoa học thuộc Weill Cornell Medicine Qatar đã phân tích hồ sơ bệnh án của những người mắc COVID-19.
Được xác nhận bằng xét nghiệm PCR từ tháng 2 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021.
họ đã loại trừ tám mươi bảy năm trăm bốn mươi một
Đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Kết quả cho thấy trong số các trường hợp còn lại.
Có 1.304 trường hợp tái mắc covid mười chín.
Thời gian trung bình giữa lần mắc COVID-19 đầu tiên và lần tái mắc là khoảng 9 tháng.
Trong số những người bị tái mắc covid mười chín.
Chỉ có 4 trường hợp nặng phải nhập viện.
Nhưng không có trường hợp nào phải điều trị tại khoa hồi sức tích cực.
Trái lại, trong số các trường hợp mắc COVID-19 lần đầu.
28 trường hợp bị tình trạng nguy kịch.
Không có trường hợp nào tử vong trong nhóm tái mắc.
Trong khi có 7 ca tử vong trong nhóm mắc covid mười chín lần đầu.
Giáo sư John Akon.
Chuyên gia về miễn dịch học thuộc Đại học Mỹ.
Người không thuộc nhóm nghiên cứu cho biết.
Chỉ có 1.300 ca tái mắc.
Với 4 trường hợp mắc bệnh nặng.
Là điều rất đáng quan tâm.
Các nhà khoa học cho rằng.
Tiêm vaccine vẫn là giải pháp tốt nhất.
Đối với mọi người.
Kể cả những người đã từng mắc covid mười chín.
Hy vọng rằng.
Bằng việc đẩy mạnh việc tiêm chủng.
và trạng thái phục hồi sau mắc covid mười chín.
Chúng ta sẽ đạt được ngưỡng miễn dịch.
Đủ khả năng để khống chế thành công đại dịch.